làm thế nào thì rất nhiều người dùng vào zamza và làm thế nào thì rất nhiều các chủ nhà hàng cũng sử dụng zamza để chạy chương trình
Hàng và các đối tác cũng không hề đơn giản. Thế thì cũng phải trải qua 6 tháng tiếp theo để tìm tòi, thử nghiệm rất nhiều cách khác nhau để mình quyết định là làm thế nào mình có thể tăng trưởng được, làm thế nào để rất nhiều người dùng vào Zamza và làm thế nào để rất nhiều các chủ nhà hàng cũng sử dụng Zamza để chạy chương trình. Gặp các đối tác ấy, thì thường đây là khó khăn tôi nghĩ là rất nhiều startup gặp phải, đó là nhiều người chưa biết đến mình ấy.
Do đó là team partnership thì sẽ phải có cố gắng nhiều hơn và nỗ lực nhiều hơn trong quá trình thuyết phục đối tác, làm sao họ tin tưởng và có thể hợp tác với Tam Gia.
Có khó khăn đấy là mình là ngành chăm sóc khách hàng thì trong quá trình làm thì cũng đã gặp.
Rất nhiều.
Khi mà chương trình triển khai gặp bị mít thông tin giữa đối tác và khách hàng đến cửa hàng sử dụng dịch vụ mà không được như mong muốn.
Thì mình sẽ phải là người support đi xử lý sự cố này.
Và công việc thì ngoài ra là vì mình làm việc support khách hàng và giờ sử dụng dịch vụ của khách hàng là bao gồm cả giờ ngoài giờ làm việc.
Thì mọi người trong team cũng như mình là cũng phải support khách hàng cả ngoài khung giờ làm việc thì thôi.
Chặng đường khởi nghiệp gian nan, có những lúc mệt mỏi.
Thế nhưng chưa bao giờ anh Việt và những người đồng hành cảm thấy nhụt.
Chính tinh thần trách nhiệm cao, niềm đam mê, nhiệt huyết đã tiếp thêm sức mạnh cho anh vượt qua khó khăn.
Đưa đứa con tinh thần ngày càng lớn mạnh và phát triển.
Nói một câu quá có lẽ là nhiều người nói rồi, nhưng chắc chắn không ham mê thì không thể tồn tại được.
Mình ham mê mình build một cái tí, xây dựng một cái thứ gì đó lớn mạnh.
Mình mong muốn mang tới một điều gì đó nó tốt hơn cho tất cả mọi người.
Bao gồm cả mình, cả người dùng lẫn cả các đối tác.
Đôi khi.
Mình cũng nghĩ rằng là mình đã tồn tại được 3 năm rồi và nếu từ bỏ bây giờ thì tất cả công sức nó cũng là lãng phí.
Thậm chí đôi khi mình cũng nghĩ rằng là hiện tại thì mình đang phải chịu trách nhiệm với 40 con người ngồi ở đây.
Nếu ngay lập tức mình không thể vượt qua được thì rõ ràng là mình cũng có điều gì đó không đúng đắn với mọi người.
Đúng không? Vì mọi người đã tin tưởng mình rồi.
Bản thân các founder thì cũng có những con đường khác nhau.
Có những lúc thì gần như chạm đến cái ngưỡng là chúng ta không thể tiếp tục được nữa.
Tuy nhiên thì cuối cùng khi ngồi lại với nhau và chúng ta.
và mọi người đều quyết định là chúng ta có thể làm được tiếp chúng ta có thể tiếp tục
Thì đấy là điểm tự hào là một trong những founder của mình vẫn tiếp tục với mình đến tận bây giờ.
Đương nhiên là họ vừa là động lực vừa là cái người đồng hành mà để có thể cùng với mình trả lời những cái câu hỏi, những cái khó khăn mà mình gặp phải.
Tư duy của mỗi người có những nét khác biệt riêng, thì đó là cái điểm tự hào mà tôi nghĩ là Zamza đang có được.
Sau 3 năm hoạt động, Zamza đã nhận được đầu tư từ Foody, hơn 1 triệu người sử dụng Zamza trên nền tảng website và ứng dụng di động. Mỗi ngày.
Số lượng khách hàng đặt bàn và đến các nhà hàng lên tới con số vài nghìn lượt người.
Giảm giá giúp kéo doanh số của các nhà hàng, cửa hàng với con số khá lớn, khoảng gần 500.000 đô.
Đó là những thành quả đáng ghi nhận của Giam Gia sau những tháng ngày miệt mài với công việc.
Đến nay, niềm vui lớn nhất mà Zamza có được chính là sự đón nhận nhiệt tình của người sử dụng và những hiệu quả mà Zamza đem lại cho đối tác của mình.
Đó cũng chính là nguồn động viên to lớn của Zamza trên con đường phát triển.
Thời gian vừa qua thì bên mình cũng nhận được cái hợp đồng với bên Zamza trong khoảng 2 tháng.
Và cái hợp đồng đấy thì bên mình cái lượng khách tăng lên rất là nhiều.
Đó là cái hiệu quả đầu tiên mà mình đánh giá cái lượng khách.
Và thứ hai, về đánh giá khách hàng thì họ phản hồi rất là tốt về sự hợp tác giữa hai bên.
Nhưng mà pizza đã mang lại cái hiệu quả về số khách, về cái lượng khách, doanh thu cho nhà hàng.
Và nhà hàng cũng đã đáp ứng được những cái kỳ vọng mà khách hàng đặt bên Giam Gia yêu cầu như thế.
Và khách hàng.
giamgia về rất là hài lòng
Có lượng khách quay lại rất là nhiều trong cái vòng 2 tháng đó và những tháng kế tiếp.
Mình cũng hy vọng là cái thời gian hợp tác giữa hai bên sẽ lâu dài hơn, tiếp tục sau này.
Sau khi hợp tác bên Zamza thì bên mình được rất nhiều khách thu hút đến.
Những khách đến thì rất nhiều người quay lại với chúng tôi.
Mình cảm thấy chương trình của bên tham gia chạy rất tốt và ổn định.
Mình rất mong là hai bên sẽ hợp tác lâu dài hơn.
Không dừng lại ở những thành công đó.
Với khát vọng của người khởi nghiệp, anh Lê Hùng Việt luôn muốn phát triển Zamza lớn mạnh hơn nữa.
Để đem lại lợi ích lớn nhất cho người dùng và các đối tác của mình.
Làm thế nào để một nền tảng giảm giá lại có lợi cho cả ba bên?
Bởi vì đôi khi nếu mình xây dựng một cái nền tảng giảm giá, mình mang lại cái mức giảm giá sâu nhất cho người dùng.
Nhưng các chủ nhà hàng đồng nghĩa với đó họ phải giảm giá nhiều.
Và thông thường họ giảm giá nhiều thì họ sẽ có thể không còn được lãi nhiều nữa.
Cho nên là lý do tại sao Zamza đang cố gắng thúc đẩy.
Cái nền tảng giảm giá theo khung giờ là ý nghĩa đó.
Là để giúp cho các chủ nhà hàng là giờ đông rồi bạn không cần giảm giá nữa.
Giờ vắng hơn hoặc giờ hơi đông thì tôi vẫn có thể chạy giảm giá được.
Và cái mức giảm giá nó rất khác nhau.
Và do đó thì tạo điều kiện cho các chủ nhà hàng có thể tối ưu được doanh số theo từng khung giờ nhất định.
Và Giang Gia hy vọng là về lâu về dài thì điều đấy nó có lợi cho cả các đối tác của Giang Gia.
Các chủ nhà hàng có tham gia và người dùng cũng đều có lợi.
Thì hiện tại thì Zamza chưa đạt đến điểm đó.
Vẫn có nhiều các chủ nhà hàng họ có feedback lại và họ nghĩ rằng là với mức giảm này họ không còn có lãi nữa.
Họ không thể chạy được nhiều nữa.
Thì đấy là một điểm rất là băn khoăn và mình cũng suy nghĩ rất là nhiều.
Tinh thần khởi nghiệp, tinh thần hết mình vì công việc của anh cũng đã truyền lửa cho các bạn trẻ trong công ty.
Ở Zamza, không khí làm việc luôn sôi nổi, tràn đầy sự đam mê nhưng thực sự hiệu quả.
Anh Việt là một người trẻ, năng động, nhiệt huyết và giàu tính.
Tạo. Tuy nhiên thì anh cũng cực kỳ nghiêm khắc trong công việc và làm việc với anh thì đòi hỏi là mình phải có tư duy nhanh nhạy, nhạy bén cũng như là phải chịu được áp lực cao.
Tuy nhiên là sau những cái áp lực đó thì mình cũng sẽ rút ra được những bài học riêng cho bản thân để có thể hoàn thiện thêm bản thân và góp phần để phát triển cho công ty tốt hơn.
Anh Việt là một người quan tâm nhân viên.
Mặc dù hơi là nóng tính nhưng mà tất cả những cái mà quy tắc rồi là.
Cách làm việc của anh cũng là một người mà mình đang ngưỡng mộ và mình đang học tập theo cách xử lý vấn đề.
Có rất nhiều vấn đề mà vì mình là con gái, trong khi là mình là con gái xong rồi lại còn là ở trong team chăm sóc khách hàng.
Có rất nhiều lần là khách hàng complain quyết liệt mà mình cảm giác là không thể kiểm soát được sự cố thì anh Việt đã là người động viên mình.
Và mình rất biết ơn là mình đã có một người hướng dẫn cho mình khi mà mình là một người trẻ mới ra trường mà được tiếp xúc với một môi trường như vậy.
hành trình khởi nghiệp của anh lê hùng việt
Hành trình khởi nghiệp của anh Lê Hùng Việt với dự án Zamza đã đem đến tác động tích cực tới thói quen mua sắm, góp phần giúp tiết kiệm cả thời gian và công sức với nhiều tính năng khá tiện lợi và hữu dụng cho người tiêu dùng.
Góp phần giúp các chủ cửa hàng, các thương hiệu có thêm công cụ để tối đa hóa lợi nhuận của mình.
Thành công của Zamza chính là thành quả của đam mê, làm việc bằng sự nghiêm túc và có chiến lược đúng đắn.